Công an tỉnh Hưng Yên chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận và các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ 6 đối tượng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sáu đối tượng đều trú tại phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Trước đó vào tháng 1 năm 2021, cơ quan công an đã triệt phá đường dây làm giả văn bằng chứng chỉ quy mô lớn.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hơn 5 tấn phôi giấy tờ tùy thân và các loại văn bằng chứng chỉ, gần 4.000 con dấu cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng bị bắt giữ cùng nhóm 6 đối tượng trên.
Trong đó có Nguyễn Thanh Hà, Nguyễn Thanh Trà và Hồ Phước Thọ đã thuê ngôi nhà tại phường 8 quận Gò Vấp, tp Hcm để sản xuất văn bằng chứng chỉ giả.
Sau khi địa điểm cũ bị phát hiện, vào cuối tháng 5 năm 2021, các đối tượng thuê một căn nhà trên đường Đào Duy Tùng.
Khu phố 11 thành phố Phan Thiết để tiếp tục sản xuất văn bằng chứng chỉ giả, sau đó giao bán qua internet và mạng xã hội.
Khám xét khẩn cấp nơi các đối tượng thuê trên đường Đào Duy Tùng, lực lượng chức năng thu giữ hơn 6.700 phôi các loại giấy tờ, văn bằng chứng chỉ giả.
Tem giả dùng để dán trên văn bằng chứng chỉ, 212 khuôn dấu giả cùng các loại máy móc công cụ dùng để sản xuất văn bằng chứng chỉ.